hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, sinh ngày 22 tháng 8 năm 1969, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, nơi thường trú và nơi ở hiện tại, Trung cư Pacific Place, số 83B, phố Lý Thường Kiệt, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đăng Thuyết, sinh ngày 22 tháng 7 năm 1970, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành An Hà Nội, nơi thường trú, tòa nhà G2 Giảng Võ, phường Giảng Võ, quận Ba Đình.
Thành phố Hà Nội. Nơi ở hiện nay, Mỹ.
Đỗ Mỹ Hạnh, sinh ngày 4 tháng 1 năm 1982, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Quốc tế Cát Vân Sa. Nơi thường trú, phường 11, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh. Nơi ở hiện tại, chung cư Goldview, phường 1, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.